đắk lắc là địa phương có số thí sinh đăng ký dự thi đông nhất tây nguyên với hơn hai mươi hai ba trăm linh thí sinh
nhưng cũng là địa phương có số lượng thí sinh vắng thi nhiều nhất với hơn một bảy trăm linh lượt thí sinh bỏ thi không có lý do

trong các ngày thi vừa qua số lượng thí sinh vắng là hai mươi hai ba trăm chín mươi thí sinh

Và trong xây dựng và phát triển đất nước. Tại buổi tiếp đại sứ Israel Meirav Eilon Shahar đến chào từ biệt nhân kết thúc nhiệm kỳ công tác tại Việt Nam, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã ghi nhận và đánh giá cao những nỗ lực đóng góp của bà đại sứ trong thời gian qua, góp phần.
kết thúc kỳ thi đắk lắc có bảy thí sinh vi phạm quy chế trong đó có bốn thí sinh mang và sử dụng điện thoại

hai thí sinh đi trễ sau mười năm phút mở đề và một thí sinh sử dụng đài liệu
nhận xét về đề thi năm nay phần lớn thí sinh cho rằng đề thi có tính phân khúc cao
Saha khẳng định với tình cảm dành cho đất nước và con người Việt Nam, bà luôn coi Việt Nam là nhà của mình. Và sau khi về nước, dù ở.
tuy nhiên với đề thi tổ hợp một số thí sinh cho rằng phần tổ hợp tự nhiên đề thi ra khá dài
gây áp lực cho thí sinh về thời gian
em thấy là đề thi phân loại học sinh nó khá là cao

nhưng mà từ sáu đến bảy điểm là

Nhìn chung, nhờ sự phối hợp chặt chẽ với các ngành liên quan và sự hỗ trợ của các trường đại học.
Nên kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia tại Đắk Lắk diễn ra an toàn và nghiêm túc.
Dự kiến, Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Đắk Lắk hoàn thành việc chấm thi vào ngày 5 tháng 7.
Và sẽ thông báo kết quả điểm thi cho thí sinh vào ngày bảy.

Kỳ thi được đánh giá diễn ra an toàn, nghiêm túc, đúng quy chế với 9 môn thi.
Theo thống kê của Hội đồng thi tỉnh Lào Cai, số lượng thí sinh hoàn thành các môn đăng ký thi ban đầu đạt từ 99% trở lên.
Kết thúc kỳ thi, toàn tỉnh Lào Cai có 135 thí sinh vắng mặt.
Trong đó có buổi thi tổ hợp các môn khoa học xã hội với số thí sinh vắng mặt đông nhất là 55 thí sinh.
Không có thí sinh bị đình chỉ do vi phạm quy.
Kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2017 tại Lào Cai được đánh giá thành công, kỳ thi diễn ra an toàn, nghiêm túc.
Tại thành phố Cần Thơ, hơn 9.300 thí sinh đã vượt qua kỳ thi trong tâm trạng khá lạc quan.
Theo đó, các em có học lực trung bình cũng có thể đạt điểm tốt nghiệp.
Còn những em học lực giỏi có thể đạt điểm cao để xét vào đại học cao đẳng.
Các mã đề thi trắc nghiệm tương đối đồng đều về độ khó dễ, hạn chế được tình trạng chọn ngẫu nhiên đáp án mà vẫn trúng nhiều.
Tình trạng quay cóp bài thi cũng rất ít vì thí sinh không có nhiều thời gian và bị hạn chế bởi 24 mã đề khác nhau.
Công tác coi thi diễn ra an toàn, nghiêm túc.
Điểm thi sẽ được công bố và thông báo cho thí sinh vào ngày 7 tháng 7 năm 2020.
Công bố kết quả xét công nhận tốt nghiệp trung học phổ thông chậm nhất là vào ngày 14 tháng 7 năm 2020.
Trong phần tin thế giới, Triều Tiên nêu các điều kiện nối lại đối thoại với Hàn Quốc.
Nga bắt đầu xây dựng dự án dòng chảy Thổ Nhĩ Kỳ.
Hàn Quốc cần phải dỡ bỏ mọi biện pháp trừng phạt chống Triều Tiên và ngừng các cuộc tập trận quân sự chung với Mỹ như là một phần trong một loạt điều kiện để nối lại đối thoại liên triều.
Tuyên bố này được Triều Tiên đưa ra hôm nay, vài ngày sau khi Tổng thống Hàn Quốc Moon Jae-in đề xuất đối thoại vô điều kiện nếu Bình Nhưỡng ngừng các hoạt động khiêu khích.
Hãng thông tấn Trung ương Triều Tiên KCNA dẫn lời Hội đồng Tham vấn Hòa giải Dân tộc của Triều Tiên chỉ trích chính quyền mới ở Hàn Quốc vẫn im lặng về vấn đề cơ bản mang tính nguyên tắc đối với việc cải thiện quan hệ liên triều.
Trong đó bao gồm việc ngừng vô điều kiện các cuộc tập trận chung Mỹ-Hàn, hoạt động mà phía Triều Tiên cho là yếu tố chính làm nghiêm trọng hóa tình hình trên bán đảo Triều Tiên.
Hội đồng trên cũng kêu gọi Hàn Quốc ngừng phối hợp với các nước khác nhằm tìm cách trừng phạt Triều Tiên và thay vào đó giải quyết quan hệ liên triều một cách độc lập.
Kể từ khi nhậm chức hồi tháng 5 vừa qua, Tổng thống Hàn Quốc Moon Jae-in đã nhiều lần nhấn mạnh sẵn sàng nối lại đối thoại với Triều Tiên.
Ngày 20 tháng 6, ông đã đề xuất đối thoại vô điều kiện nếu Bình Nhưỡng ngừng các hành động khiêu khích và bày tỏ hy vọng đưa Triều Tiên tới bàn đàm phán về chương trình hạt nhân của Bình Nhưỡng trong năm nay thông qua các lệnh trừng phạt. Or any of the previous ones, as a matter of
Liên quan đến bê bối tham nhũng tại Brazil, cảnh sát liên bang Brazil khẳng định đoạn băng ghi âm cho thấy Tổng thống Michel Temer thông đồng với cựu chủ tịch tập đoàn thực phẩm JBS hối lộ nhân chứng để bịt miệng trong vụ tham nhũng ở tập đoàn dầu khí quốc gia Brazil Petrobras đã không bị chỉnh sửa.
Cảnh sát Brazil cho biết đoạn băng do cựu chủ tịch tập đoàn thực phẩm JBS, ông Batista ghi âm bí mật hồi tháng 3 vừa qua và giao nộp cho cơ quan điều tra hoàn toàn là thật và không bị chỉnh sửa.
Đoạn băng này cho thấy Tổng thống Temer đã ra lệnh dùng tiền để mua sự im lặng của cựu Chủ tịch Hạ viện Eduardo Cunha, buộc ông này không được khai báo các thông tin trong vụ bê bối tham nhũng ở Petrobras.
Ông Cunha, một thành viên chủ chốt của Đảng Phong trào Dân chủ Brazil cầm quyền, đã bị kết án 15 năm tù giam hồi cuối tháng 3 vừa qua, sau hơn 5 tháng bị bắt giam.
Với bằng chứng là đoạn băng ghi âm nói trên, Tòa án tối cao Brazil cho phép mở cuộc điều tra Tổng thống Temer vì tội tham nhũng thụ động, cản trở điều tra và tham gia tổ chức tội phạm. Não é um momento exatamente de comemoração.
Tổng thống Nga Vladimir Putin và người đồng cấp Thổ Nhĩ Kỳ Tayyip Erdogan vừa có cuộc điện đàm, đánh dấu quá trình khởi công xây dựng tuyến đường ống dẫn khí đốt thuộc dự án dòng chảy Thổ Nhĩ Kỳ ở vùng biển sâu tại Biển Đen.
Theo thông báo của Văn phòng Tổng thống Nga, tuyến đường ống đầu tiên của dự án dòng chảy Thổ Nhĩ Kỳ sẽ sẵn sàng đi vào hoạt động từ tháng 3 năm 2018 và tuyến thứ hai sẽ đi vào hoạt động trong năm 2019.
Theo kế hoạch, tuyến đường ống dẫn khí đốt đầu tiên thuộc dự án trên sẽ phục vụ riêng thị trường Thổ Nhĩ Kỳ, trong khi dự án thứ hai sẽ hướng tới những khách hàng ở Nam và Đông Nam Âu.
Một số nguồn tin cho biết trị giá của dự án trên khoảng từ 12 đến 13 tỷ đô la Mỹ.
Trong năm 2015, dự án dòng chảy Thổ Nhĩ Kỳ từng bị đình chỉ sau vụ việc Thổ Nhĩ Kỳ bắn hạ máy bay Su-24 của Nga tại Syria.
Từ tháng 6 năm 2016, mối quan hệ giữa Moscow và Ankara đã bắt đầu ấm lên sau khi Thổ Nhĩ Kỳ gửi lời xin lỗi tới phía Nga.
Sau đó tới tháng 11 năm 2016, hai nước đã ký một thỏa thuận liên chính phủ.
Động thái này báo trước việc tái khởi động quá trình xây dựng hai đường ống ngầm của dự án dòng chảy Thổ Nhĩ Kỳ tại Biển Đen.
Tiếp tục thông tin về vụ lở đất tại huyện.
Tỉnh Tứ Xuyên, Tây Nam Trung Quốc xảy ra vào sáng ngày hôm nay.
Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình đã đích thân chỉ thị các cơ quan chức năng nỗ lực hết sức nhằm giải cứu những người bị chôn vùi trong vụ lở đất.
Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình đã yêu cầu nỗ lực tối đa nhằm giảm thiểu thương vong và ngăn thảm họa tương tự xảy ra.
Ông cũng chỉ đạo quan tâm hỗ trợ thân nhân của những người mất tích và những người bị thiệt mạng trong thảm họa này.
Nhà lãnh đạo Trung Quốc còn chỉ thị chính phủ cử nhóm làm việc đến hiện trường.
Cũng theo chỉ thị này, do Trung Quốc đang bước vào mùa lũ, cơ quan chức năng trên khắp cả nước nên tăng cường ngăn ngừa thảm họa để đảm bảo an toàn cho cuộc sống và tài sản của người dân.
Tính đến chiều nay, lực lượng cứu hộ đã giải cứu một số người bị vùi dưới đống đổ nát, song vẫn còn hơn 120 người mất tích và 62 ngôi nhà bị vùi lấp.
Lở núi đã gây ra tắc dòng sông chảy qua địa phận huyện Mậu khoảng 2 km và chôn vùi 1,6 km đường.
Hiện có hơn 1.000 nhân viên cứu hộ đang nỗ lực tìm kiếm những người mất tích. Những thông tin quốc tế vừa rồi đã kết thúc bản tin thời sự cuối ngày của truyền hình Nhân dân.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại.